Sau khi đột nhập được vào trong nhà, siêu trộm đã vô hiệu hóa hệ thống an ninh của ngôi nhà.
Bị chủ nhà phát hiện truy hô, tên trộm manh động dùng hung khí tấn công quyết liệt hai bố con chủ nhà.
Mặc dù bị nhiều vết thương nhưng hai bố con gia chủ đã hạ gục đối tượng, trói lại và điện báo cho cơ quan công an.
Tại hiện trường, trong căn nhà nơi đối tượng đột nhập vào gây án, hệ thống bảo vệ và báo động an ninh đã bị đối tượng vô hiệu hóa.
Các tủ ngăn kéo đều bị cậy phá và lục tung.

Máu mà lúc đấy mình đâu có phát hiện ra bị đâm đâu, chỉ biết là có máu chảy ra rồi.
Lúc ấy đang hăng với nó mà, thì vật đè nó xuống thì hai bố con đè nó xuống trói lại.
Tên trộm được xác định là Nguyễn Cửu Cường, sinh năm 1983, thường trú xã Trung Nam, huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị.
Cường là đối tượng trốn truy nã từ năm 2012, đang bị Công an thành phố Hồ Chí Minh truy nã về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cường khai nhận bắt xe đò từ thành phố.
Hồ Chí Minh lên xã Đức Liễu, huyện Bù Đăng, rồi đi vòng vòng phía sau vườn, phát hiện ngôi nhà này không khóa cửa sau nên đã chui vào lục đồ trong nhà.
Bị chủ nhà phát hiện nên bỏ chạy ra sau vườn thì bị sụp xuống cái hố.
Đối tượng dùng tua vít chống trả nhưng vẫn bị chủ nhà bắt được.
Lục đồ trong nhà xong thì đến nhà phát hiện, chạy ra ngoài, chạy ra đằng sau vườn thì sụp xuống hố nên là bị chủ nhà bắt được. Công an huyện Bù Đăng đã ra quyết định khởi tố bị can và ra lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Cửu Cường để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Tại cơ quan công an, bị can.
Nguyễn Cửu Cương khai nhận, trong suốt thời gian hơn 10 năm trốn truy nã của Công an thành phố Hồ Chí Minh, bị can đã có thời gian dài trốn sang Trung Quốc và Campuchia bằng đường tiểu ngạch. Tôi cũng khuyên tất cả mọi người dân là ai cũng vậy thôi, thì trước tiên là mình.
Tiến hành bắt giữ điều tra theo quy định của pháp luật. Theo Lâm khai nhận, do là hàng xóm nên Lâm thường đến nhà ông Nguyễn Văn Phương chơi và biết ông thường để tiền trong người.
Khi biết ông Phuông ở nhà một mình nên Lâm nảy sinh ý định trộm cắp tài sản.
Trong lúc thực hiện hành vi thì bị ông Phuông phát hiện, Lâm đã dùng cây gậy đập nhiều nhát vào đầu ông làm nạn nhân tử vong.
Sau đó lấy đi số tiền gần 12 triệu đồng và đem về nhà cất giấu.
Từ những chứng cứ và lời khai thu thập được, lực lượng điều tra đã tiến hành khám xét khẩn cấp và thu.
Giữ số tang vật được Lâm giấu trong nhà.
Một trong những số nạn nhân mà của các loại đối tượng này.
Chính là những người thân hoặc những người quen biết.
Vì chính quen biết thì các đối tượng mới hiểu được.
Đường đi lối lại, quy luật sinh hoạt, nơi có tài sản.
Đây chính là cái điều kiện thuận lợi nhất.
Để các đối tượng này tiếp cận nạn nhân.
Và từ cái tiếp cận nạn nhân đó thì đối tượng ra tay hành động.
Và các cái nạn nhân của những cái trường hợp mà quen biết ấy.
Thì thường lại mất cảnh giác nhiều hơn.
Và khi nó mất cảnh giác thì đối tượng có thể là.
Thực hiện hành vi một cách rất thuận lợi.
Theo chuyên gia khuyến cáo, trong một số trường hợp,
Tội phạm trộm cắp tài sản rất manh động.
Khi thực hiện hành vi mà bị phát hiện.
Chúng sẵn sàng chống trả để thoát thân.
Vì vậy, khi đối diện với loại tội phạm này,
Nạn nhân không nên chống trả để bảo toàn tính mạng.
Để phòng ngừa, người dân cần nâng cao ý thức.
Trong việc bảo vệ tài sản.
Các tài sản có giá trị phải được bảo.

Khỏi nhà cần khóa cẩn thận.
Hay nhờ người trông coi.